Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, vụ việc bốn người tử vong sau bữa cơm trưa tại nhà ông Nguyễn Tiến Sản, 50 tuổi.
Trú tại thôn Lai Hạ Trung, xã Hùng An, huyện Kim Động.
Một người khác dù không đến ăn cũng mới tử vong, đang gây xôn xao dư luận địa phương.
Liên quan đến vụ việc này, Công an tỉnh Hưng Yên cùng các đơn vị nghiệp vụ vẫn đang tích cực điều tra nguyên nhân.
Sau sự ra đi bất ngờ của các thành viên, hiện tại gia đình nhỏ của con gái ông Sản chỉ còn lại người con út mới 2 tuổi.
Sáng ngày 18 tháng 1, ông Nguyễn Văn Tươi, 50 tuổi, trú tại xã Đồng Thanh, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên cho biết.
Gia đình vừa lo xong hậu sự cho anh Nguyễn Văn Dũng.
Anh Dũng là chồng của chị Nguyễn Thị Tươi. Trưa ngày 26 tháng 12 năm 2022.
Không đến nhà vợ ăn cơm trưa, nhưng tử vong sau gần 20 ngày hôn mê sâu.
Ông Tươi cho hay, anh Dũng và chị Tươi đều là công nhân, sinh được hai người con, gồm bé trai NVHN 8 tuổi và bé gái NTT 2 tuổi.
Cuộc sống vợ chồng không xích mích hay cãi cọ gì.
Gia đình ông đau đớn tột cùng khi vừa lo ma chay cho cháu nội, rồi đến con dâu và con trai.
Cô con gái út 2 tuổi của anh Dũng, chị Tươi hiện được bên nhà nội nuôi dưỡng và chăm sóc.
Theo ông, đến hiện tại, gia đình vẫn chưa thể biết nguyên nhân bốn người trong đó có con dâu và con trai ông tử vong bất thường sau bữa cơm trưa.
Kể từ hôm xảy ra sự việc đến nay, tôi thương nhất là con bé út của vợ chồng nó.
Cháu mới 2 tuổi nhưng đã phải chịu cảnh mất mẹ, mất bố và mất anh.
Ông Tươi kể bé T thường chỉ vào di ảnh của anh trai rồi gọi tên khiến cả nhà rất thương xót.
Mỗi chiều bé đều hỏi bố mẹ đâu, anh trai đâu.
Những câu hỏi hồn nhiên.
Nhưng không ai có thể trả lời, càng thêm xót xa.
Ông Tư nói thời gian qua, một số người biết hoàn cảnh của gia đình đã đến ủng hộ sữa, bỉm cho bé gái.
Cháu vừa mới cai sữa mẹ được vài hôm thì gia đình xảy ra chuyện đau lòng.
Vợ chồng tôi chỉ làm nông, giờ chỉ biết chung tay nuôi cháu khôn lớn để cháu nó đỡ khổ, chứ biết làm sao được.
Ông Tươi nghẹn ngào.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Ngọc Thanh, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên sáng cùng ngày cho biết.
Vợ chồng anh Dũng, chị Tươi thuộc hộ làm nông trong xã, cùng lúc mất bố, mẹ và anh trai, bé gái 2 tuổi rất thương tâm và khó khăn.
Hiện tại xã Ngọc Thanh đang làm thủ tục đưa bé gái vào diện được hưởng trợ cấp.
Nhưng đang gặp khó khăn vì chưa thể khai tử cho người thân của cháu, vẫn phải chờ cơ quan chức năng xác định nguyên nhân tử vong.
Trước đó vào trưa ngày 26 tháng 12 năm 2021, tại gia đình ông Nguyễn Tiến Sản, 50 tuổi, trú tại thôn Lai Hạ Trung, xã Hùng An.
Huyện Kim Động tổ chức ăn cơm trưa với gia đình hai con gái.
Bữa cơm có 9 người, gồm vợ chồng ông Sản, chị Nguyễn Thị Tươi và hai con, cùng trú ở thôn Duyên Yên, xã Ngọc Thanh, huyện Kim Động.
Vợ chồng chị Nguyễn Thị Tình và hai con cùng trú ở thôn Vĩnh Đồng, xã Đồng Thanh, huyện Kim Động.
Chiều cùng ngày, bốn nạn nhân gồm hai mẹ con chị Tươi và hai mẹ con chị Tình có triệu chứng nôn ói, co giật, được gia đình đưa đi bệnh viện điều trị.
Đến tối hai cháu nhỏ tử vong.
Vong trong chiều ngày 28 tháng 12 và đến 13 h ngày 29 tháng 12, chị Tình tử vong.
Riêng chồng chị Tình sau khi xét nghiệm không có dấu hiệu ngộ độc, sức khỏe bình thường.
Ngày 29 tháng 12, Bộ Công an phối hợp với Bộ Y tế và Công an tỉnh Hưng Yên vào cuộc điều tra vụ việc.
Anh Nguyễn Văn Dũng, ngày 28 tháng 12, sau khi lo xong hậu sự cho con, rồi lên Hà Nội đưa thi thể vợ về nhà.
Anh cũng bị ngất, hôn mê sâu.
Được cấp cứu ở Hà Nội.
Sau gần 20 ngày hôn mê sâu, tối ngày 15 tháng 1, anh Dũng cũng không qua khỏi.
Thi thể anh được đưa về trung tâm y tế huyện Kim Động để tiến hành các thủ tục pháp lý.
Người nhà cho biết bữa cơm bình thường chỉ có các món như thịt lợn, chả lợn, đậu phụ, rau cần và trứng.
Không có gì bất thường và trong lúc nấu ăn cũng không có ai đến chơi, vào bếp.
Người thân khẳng định những thông tin đồn thổi trên mạng xã hội cho rằng.
Gia đình ăn lẩu ếch hay lẩu nấm dẫn đến ngộ độc là hoàn toàn sai sự thật.
Hiện tại nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh làm rõ.
Cụ thể, trao đổi về sự việc đau lòng trên, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh.
Viện Công nghệ Sinh học và Thực phẩm Đại học Bách khoa Hà Nội cho biết.
Qua các phương tiện thông tin đại chúng mấy ngày qua, ông cũng theo dõi sự việc trên.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh, sự việc trên rất phức tạp.
Bởi 9 người ăn cùng mâm cơm cùng bữa, cùng chỗ mà 4 người tử vong, còn 5 người khác thì bình thường.
Nếu như trong bữa ăn mà có thực phẩm nhiễm độc thì có thể do sức khỏe của mỗi người khác nhau.
Mà người bị nặng tử vong, còn người nhẹ sẽ có triệu chứng bình thường và qua khỏi.
Tuy nhiên, trong sự việc tại Hưng Yên lại không có hiện tượng như ngộ độc thức ăn bình thường.
Bởi chỉ có 4 người có biểu hiện nhiễm độc và tử vong trong thời gian rất ngắn.
Còn 5 người khác thì lại bình thường.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh khẳng định.
Chắc chắn những người tử vong ở Hưng Yên là bị trúng độc.
Tuy nhiên trúng độc từ đâu, chất độc gì thì phải chờ kết luận từ cơ quan chức năng.
Vị phó giáo sư tiến sĩ đưa ra hai khả năng bị trúng độc là do quá trình bảo quản thức ăn gây ra.
Hoặc chế biến không an toàn cũng có thể gây ra hiện tượng tử vong.
Tuy nhiên, nếu bị nhiễm độc do độc tố từ thức ăn thì mọi người ăn cùng đều bị.
Còn loại nhiễm độc thứ hai là do bị người khác bỏ độc vào.
Thì trong trường hợp này công an đang điều tra.
Làm rõ và không ngoại trừ khả.
Năng gia đình đang bị đầu độc.
Nhưng nếu xét về mặt mâu thuẫn trong cuộc sống.
Thì khả năng bị đầu độc là khó xảy ra bởi gia đình nạn nhân là gia đình chân chất.
Và bữa cơm trưa chỉ là ngẫu nhiên.
Chứ không phải là có sự chuẩn bị từ trước và không có người lạ mặt đến.
Thức ăn chỉ là những loại bình thường hàng ngày, không có gì độc đáo hay là sơn hào hải vị.
Trong trường hợp này, nếu nghi ngờ bị hạ độc, tôi cho rằng không có căn cứ lắm.
Bởi nếu hạ độc.
Thì người thực hiện phải đạt được mục đích như trả thù hoặc gia đình bị hại độc.
Là những người quyền quý làm ăn lớn.
Còn đây, gia đình hoàn toàn bình thường, nếu ra tay hạ độc để triệt hạ nhau.
Thì sẽ không có cơ sở để hạ độc.
Đây là một vấn đề khá phức tạp và tôi cũng có suy nghĩ.
Vì sao lại bị độc, còn việc bốn người tử vong trúng độc là điều chắc chắn.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh nhận định.
Vị phó giáo sư tiến sĩ cho biết thêm.
Có thể trong bữa ăn không bị độc từ yếu tố bảo quản thức ăn.
Mà do nhiễm vào từ quá trình trồng cây, chế biến hoặc thuốc trừ sâu có trong rau củ.
Trong trường hợp này thì lượng độc nhiễm vào thực phẩm.
Sẽ không thể đến mức độ gây ra cái chết cho bốn nạn nhân.
Bởi chỉ có thể bỏ trực tiếp thuốc trừ sâu vào thức ăn.
Thì mới có thể gây ra cái chết cho bốn người.
Trong sự việc trên có thể thấy lượng độc rất cao.
Nên các nạn nhân đã tử vong nhanh và nhiều.
Sự việc là rất đau thương và có thể là khủng khiếp.
Nên Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã vào cuộc để điều tra.
Làm rõ nguyên nhân cái chết của các nạn nhân và tìm ra chất độc.
Vì sao các nạn nhân lại trúng độc?
Vị phó giáo sư tiến sĩ mong muốn cơ quan chức năng cần sớm có kết quả điều tra.
Để tránh gây hoang mang trong dư luận.
Tôi cho rằng đây không phải là sự nhiễm độc ngẫu nhiên do thực phẩm bị nhiễm độc.
Sự việc này chắc chắn công an sẽ làm đến nơi đến chốn và sẽ có kết luận cuối cùng.
Nếu trong trường hợp bị độc do người khác sát hại.
Thì người gây án phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Còn trong trường hợp bị độc do thực phẩm.
Thì cơ quan chức năng cần phải cảnh báo về nguồn an toàn thực phẩm tại địa phương.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Mọi việc đều có thể xảy ra nên kết luận cuối cùng cần chờ kết luận từ phía công an.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh nói.
Kể về bữa cơm trưa ngày 26 tháng 12, bà Tê vợ ông Sẵn khẳng định.
Bữa cơm trưa 26 tháng 12 có tổng cộng 9 người.
5 người lớn và 4 trẻ em đều ngồi ăn.
Tuy nhiên có hai cháu bé đều 3 tuổi, con của chị Tình và chị Tươi.
Thỉnh thoảng chạy ra ngoài sân chơi và ăn ít hơn mọi người.
Những uẩn khúc sau mâm cơm của gia đình tại Hưng Yên này.
Vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong khi chờ kết luận từ cơ quan điều tra.
Những nghi vấn xung quanh vụ việc đều chỉ có tính chất tham khảo.
Và không phải nguyên nhân chính thức.
Những tin tức mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Và xin.
Hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.